Lấy ngà. Trong khi đó, số lượng hổ trong tự nhiên cũng giảm mạnh so với thập kỷ trước.
Nguy cơ tuyệt chủng ngày càng hiện hữu trước mắt.
Lý do chính đến từ hoạt động săn bắt và tiêu thụ ngày càng khó kiểm soát của con người.
Tại nước ta, tội phạm về động vật hoang dã không chỉ tham gia vận chuyển.
Phục vụ nhu cầu tiêu thụ trong nước mà còn là mắt xích quan trọng trong mạng lưới trung chuyển.
Buôn bán động vật hoang dã trái phép xuyên quốc gia.
Những năm gần đây, đường hàng không trở thành điểm nóng của hoạt động buôn lậu này.
Với số vụ vi phạm ngày càng tăng và thủ đoạn ngày càng tinh vi phức tạp. Đi mẹ cái thằng sau.
Theo số liệu từ sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, chỉ tính từ năm 2017 đến năm 2018.
Đã có 8 vụ buôn bán, vận chuyển trái phép động vật hoang dã bị phát hiện và bắt giữ.
Từ năm 2017 tới nay, tại khu vực ga đi, ga đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thì bắt giữ khoảng 8 vụ, trong đó thì mức độ đó thì càng ngày là càng tăng lên.
Sản phẩm đó đa phần là họ sẽ được cắt nhỏ ra, rồi sau đó giấu trong đồ ăn, giấu trong hộp sữa để mà họ vận chuyển.
Cơ quan hải quan đã phải nghiên cứu rất là kỹ.
Về tuyến đường, về đối tượng để mà cảnh báo và để kiểm soát chặt chẽ.
Tránh cái vấn đề mà sót lọt đối với việc buôn lậu những động vật này.
Thủ đoạn của các đối tượng buôn lậu động vật hoang dã xuyên quốc gia thường là.
Đựng hàng trong hành lý không có người nhận. Gửi trong hàng hóa qua đường chuyển phát nhanh.
Và đựng trong hành lý xách tay của hành khách xuất nhập khẩu. Tên hàng khai báo chung chung.
Các đối tượng chủ yếu mua bán ngà voi, sừng tê giác tại châu Phi.
Sau đó chuyển bằng đường hàng không về Việt Nam qua hai sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Sau đó buôn bán sang nước lân cận.
Công tác chống buôn lậu thì Chi cục Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất cũng đã phối hợp với các cái tổ chức hải quan thế giới.
Để mà có những cái kế hoạch chống buôn lậu những cái động vật hoang dã quý hiếm.
Bằng cách là có những cái kế hoạch giám sát.
Kỹ càng những cái tuyến đường trọng điểm, những đối tượng trọng điểm để mà kiểm soát kể cả về mặt hàng hóa và về mặt hành khách.
Theo các chuyên gia, những bất cập trong cơ chế và công tác quản lý cùng nhiều hạn chế khác.
Cũng góp phần làm cho cuộc chiến chống buôn bán động vật hoang dã càng thêm khó khăn.
Chẳng hạn như điều 190 Bộ luật hình sự.
Quy định về việc cấm các hành vi buôn bán, vận chuyển, săn bắn, giết mổ trái phép động vật hoang dã quý hiếm.
hoặc sản phẩm của chúng, nhưng lại không quy định về hành vi tàng trữ.
Trong khi đó, luật lại ban hành một loạt các văn bản cho phép gây nuôi các loại động vật hoang dã quý hiếm.
Nhưng chế tài quản lý kinh doanh thương mại các loại động vật hoang dã quý hiếm gây nuôi lại không cụ thể rõ ràng.
Do đó, tạo sơ hở cho các đối tượng lợi dụng để hợp pháp hóa nguồn gốc các loại động vật hoang dã.
Được thu mua, thu gom trái phép để kinh doanh buôn bán.
Kết quả điều tra của các cơ quan chức năng cho thấy, trong số 22 loài đang được gây nuôi trong các trang trại.
Có 12 loài nuôi thuộc đối tượng bị đe dọa cấp quốc gia, 6 loài nuôi thuộc đối tượng đe dọa toàn cầu.
Tại Việt Nam, Tây Nguyên được xem là điểm nóng về săn bắt, buôn bán động vật hoang dã.
Công tác phòng chống tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn do các địa bàn trọng điểm buôn bán.
Vận chuyển động vật quý hiếm có diện tích rộng lớn, địa hình địa thế phức tạp, đường xá giao thông đi lại khó khăn.
Các đối tượng lợi dụng điều kiện tự nhiên đó vào rừng săn bẫy, buôn bán với nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Đặc thù cái trạm kiểm lâm số 6 là nó nằm gần khu vực dân cư và do cái sức tiêu thụ của cái thị trường.
Cũng như cái tập quán phong tục của người dân địa phương, cho nên vẫn còn xảy ra, mặc dù nhỏ lẻ nhưng mà nó tương đối tinh vi.
Cái tình trạng đặt bẫy là hồi xưa thì rất nhiều, là riêng đặt bẫy.
Tại vì nó bẫy là nó rất hại cho thiên nhiên và cho thú rừng trong rừng mình.
Không chỉ tại Yok Đôn, mà rừng quốc gia Cúc Phương cũng đang gặp phải tình trạng tương tự.
Khi cá thể tê tê sống thì giảm.
Mà số lượng tê tê cần cứu hộ lại tăng.
Tê tê thì là do cái tác dụng đồn thổi về cái giá trị chữa bệnh của vẩy và là một trong những cái mà đặc biệt nhất.
Thì sử dụng trong cái đông y thì người ta bắt tê tê để lấy vảy.
Ngoài ra thì rất là nhiều người muốn sử dụng cái thịt tê tê làm thực phẩm nữa. Nên là.
Hai cái nguyên nhân chính đấy nó dẫn đến tê tê là một trong những loài mà đang bị truy lùng và bị săn bắt nhiều nhất trên thế giới.
Thì là cái nguy cơ tuyệt chủng của nó rất là cao.
Các chuyên gia nhận định, một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến tỷ lệ mất đa dạng sinh học của Việt Nam.
Và thành điểm nóng về buôn bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép, săn bắt động vật hoang dã quý hiếm.
Là một số loài được quảng bá về các tính năng bồi bổ sức khỏe, tăng cường sinh lực, chữa bệnh nan y.
Dù có rất ít bằng chứng khoa học chứng minh.
Vậy là sự cả tin của người tiêu dùng đã tiếp tay cho nạn buôn lậu động vật hoang dã.
Theo thống kê từ cơ quan có thẩm quyền, việc quảng cáo buôn bán trái phép các loài động vật hoang dã.
và các sản phẩm, bộ phận từ chúng là hành vi vi phạm phổ biến, chiếm 64% tổng số trường hợp vi phạm.
Không chỉ bày bán và quảng cáo.
Ngay tại cửa hàng, quán ăn. Nhiều đối tượng đã lợi dụng Internet để thực hiện hành vi buôn bán động vật hoang dã.
Nhằm thoát khỏi sự kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Như vậy, đủ để thấy kiểm soát việc buôn bán và tiêu thụ động vật hoang dã.
Ngày càng khó khăn và cần sự chung tay của toàn xã hội.
Giờ sáng, các em học sinh lớp 4 trường tiểu học A Ngọc Lương, tỉnh Hòa Bình.
Lên xe xuất phát đến vườn quốc gia Cúc Phương.
Háo hức, mong ngóng là tâm trạng chung của các bạn nhỏ trên chuyến xe trao bé hạt mầm.
Đây là một trong số các hoạt động thuộc dự án Câu lạc bộ Cúc Phương.
Được triển khai với các trường nằm trong vùng đệm của vườn quốc gia.
Nhằm nâng cao hiểu biết và nhận thức của các em nhỏ về vai trò của rừng.
Đây là cái mô hình mà đầu tiên bọn mình xây dựng ở trong vườn quốc gia Cúc Phương.
Trong cái thời gian tới, bọn mình có hy vọng rằng là có thể xây dựng ở trong vườn quốc gia Pumat.
Mục đích cái nhận thức giáo dục đấy là thay đổi suy nghĩ của các em về động vật làm hoang dã.
Làm sao cho các em yêu các cái con động vật và cùng hành động.
Cũng như là đưa ra cái thông điệp về cho cha mẹ mình hoặc là cho những người thân của mình.
Ở xung quanh những cái khu vực rừng, không săn bắt, buôn bán hoặc sử dụng động vật hoang dã nữa.
Rồi, rồi các bạn đi tiếp với cô.
Theo lịch trình, buổi sáng của chuyến tham quan.
Các em nhỏ dưới sự phụ trách của nhóm các bạn trẻ cộng tác tại Trung tâm Nghiên cứu và Bảo vệ Động vật Hoang dã.
Sẽ trực tiếp khám phá khu rừng rộng hơn 22.000 hectare. Có con gì đây này?
Rừng trong những bài học trên lớp có lẽ không còn quá xa lạ với các em nhỏ.
Nhưng hôm nay, bằng những chiếc kính lúp, các em được quan sát môi trường tự nhiên rất rõ nét.
Con nhện có 8 chân. Có 8 chân. 8 chân. Ôi, nó chạy đi rồi. Con nhện thở bằng gì? Thở bằng.
Từ những loại động vật nhỏ đến những cây chòi, cả lớp hơn 10 bạn nắm tay ôm không xuể, hay cùng xem cách cây làm nhiệm vụ giữ đất.
Buổi tham gia đưa các em nhỏ đến một thế giới thật lạ.
Trứng đúng không?
Thế bây giờ nhá, đầu tiên này, vòng đời của bạn bướm bắt đầu từ cái gì?
Quả trứng.
Của ai đẻ ra? Của con bướm.
Con bướm nó đẻ ra đúng không?
Được đi chơi trong rừng em thấy rất là vui. Tại vì trong rừng rậm nó có rất nhiều loài cây và rất nhiều loài động vật.
Cây có thể ra những khí oxy và có thể ra những không khí để mình có thể ngửi được.
Con cảm thấy rất là vui.
Hôm nay được học những loài động vật và những loài cây, cảm nhận được những loài động vật sống rất là vui vẻ.
Trong quá trình triển khai thì cái khó khăn nhất đầu tiên đó là mình phải cân đối được giữa cái kiến thức vừa học vừa chơi cho các trẻ.
Bởi vì cái chương trình của mình là nó tổ chức giữa ba lớp, ba khối, đó là khối 3, khối 4 và khối 5.
Thì làm sao cho tất cả mỗi em lớp 3, lớp 4, lớp 5 đều tham gia vào với nhau và họ.
Và các bé có thể là vui chơi được một cách là thứ nhất là vui chơi thoải mái.
Thứ hai nữa là kiến thức các bé là không phải quá tải dành cho lớp 3 hay là quá nhẹ nhàng lớp 5.
Thì đó là cái khó khăn ban đầu khi mà xây dựng cái mô hình của lúc mà trải nghiệm cho các bé.
Nếu như buổi sáng, các em học sinh được tìm hiểu về sự đa dạng của môi trường tự nhiên, thì đến buổi chiều, những chiếc bẫy.
Hình ảnh những con thú bị săn bắn được trưng bày trong Trung tâm Nghiên cứu và Bảo vệ động vật hoang dã.
Chính là hình hài rõ nét về những gì con người đã.
Và đang tàn phá thiên nhiên.
Ngỡ ngàng, lo sợ và ám ảnh là cảm xúc của không ít bạn nhỏ khi chứng kiến những hình ảnh này.
Con tê tê là một loài động vật dễ thương.
Họ săn bắt tê tê để làm thuốc.
Bạn Tê Tê gặp nguy hiểm săn bắn, buôn bán, làm thuốc.
Em khuyên người ta là không nên chặt phá rừng và bắt các loài động vật.
Sau khi mà các em đi về thì các em rất là thích thú.
Và các em cảm thấy các em về các em vẽ lên những cái bức tranh rất là đẹp và hay.
Và các em có một cái cảm xúc rất là thương những loài động vật trong rừng.
Mà được bị sập bẫy mà các anh chị mang về nuôi, có những con không còn lành lặn.
Các em nhiều em về có nghĩa là các em rơi nước mắt vì những cái con động vật đó.
Khi mà chúng ta tiếp cận với cả trẻ em thì trẻ em như tờ giấy trắng vậy.
Ngay từ khi còn nhỏ, nếu các em đã thấy rằng là cái sừng tê giác nó giống như là nó tương đương như cái móng tay của chúng ta.
Các em nhận thức được cái vấn đề về khoa học nó như vậy thì các em sẽ lớn lên với cái việc ý thức rằng là nó không phải là một cái liều thuốc tiên để chữa bệnh.
Và ngay từ nhỏ, nếu các em ý thức được rằng là chúng ta cần phải bảo vệ động vật hoang dã, chúng ta cần bảo vệ cái sự cân bằng của hệ sinh thái.
Thì các em sẽ bớt đi những cái hành động để tiếp tay cho cái việc là chúng ta phá hoại môi trường, hoặc là chúng ta tiếp tay cho cái việc là làm cho những cái động vật hoang dã đến với bờ tuyệt chủng.
Truyền tình yêu động vật đến các em nhỏ có lẽ là con đường ngắn nhất, nhưng lại có khả năng tạo ra những thay đổi tích cực nhất để lan tỏa đến cộng đồng.
Hai bé Bin và Pu khó giấu được sự hào hứng với những giờ phút được cùng bố Phan Anh tìm hiểu động vật.
Qua những câu chuyện của bố về chiếc sừng của chú voi hay bạn tê tê nhút nhát, Bin và Pu hiểu rằng động vật sẽ chỉ còn cơ hội là bạn nếu mọi người cùng chung tay bảo vệ chúng.

tào chính luôn à